Trong hôm nay và ngày mai do ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Nên tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Sẽ có mưa trên diện rộng.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa rất to.
Kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân tại đây cần đề phòng với hiện tượng ngập úng.
Ở vùng trũng.
Nên nhiệt độ trên khu vực ở mức là 24 đến 32 độ.
Sau đó sang đến ngày 14 thì mưa sẽ giảm nhanh.
Cùng với đó nền nhiệt độ sẽ tăng nhẹ.
Tuy nhiên đến ngày 15 thì khi hội tụ gió được thiết lập trở lại.
Mưa rông cũng sẽ tăng lên.
Cùng với nền nhiệt độ giảm đi đôi chút.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Trong hôm nay và ngày mai vẫn có mưa rông.
Có điểm xảy ra mưa vừa mưa to.
Đi kèm với đó là tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân tại đây cần đề cao cảnh giác.
Với khả năng sạt lở rất nguy hiểm.
Sau đó sang ngày 14 thì mưa rông sẽ giảm nhanh.
Nhưng đến ngày 15 thì mưa rông sẽ lại tăng mạnh trở lại.
Về nền nhiệt độ tại đây.
Chưa có nhiều biến động.
Cao nhất trong ngày sẽ không vượt quá mức là 33 độ.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa.
Đến khu vực Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới.
Tại đây vẫn có mưa rào và rông rải rác.
Vào lúc đêm và sáng sớm.
Từ ngày 14 thì do ảnh hưởng của nhiễu động gió đông.
Nên mưa sẽ có thể tăng hơn.
Từ phần Quảng Bình.
Đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Còn về nhiệt độ tại đây.
Vẫn giao động ở ngưỡng là 24 đến 34 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng.
Đến Ninh Thuận, Bình Thuận trong hôm nay.
Cũng như là 3 ngày tới.
Đều có mưa rào và rông rải rác.
Tập trung vào lúc chiều tối và sáng sớm.
Trong mưa rông có thể đi kèm với tô lốc.
Và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Người dân cần hết sức lưu ý đề phòng.
Nên nhiệt độ trên khu vực vẫn phổ biến ở ngưỡng.
Là 24 ba mươi bốn độ.
Chỉ một vài nơi là vượt ngưỡng 34 độ.
Đến với vùng cao Tây Nguyên.
Trong ngày mai, mưa có xu hướng giảm.
Về diện và lượng.
Nhưng sau đó khoảng từ ngày 14 và ngày 15.
Thì mưa lại tiếp tục xuất hiện rải rác.
Về lúc chiều tối.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Vào ban ngày thì trời sẽ còn nắng gián đoạn.
Nhiệt độ tại đây vì vậy giao động ở mức là 20 đến 31 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong 3 ngày tới cũng có mưa rào và rông rải rác.
Từ ngày 14 mưa sẽ tăng.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa, mưa to.
Kèm với tố lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Ban ngày tại đây thì vẫn còn nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ ngày đêm.
tại khu vực này là từ hai mươi ba đến ba mươi ba độ